Cục Hải quan tp Hcm phối hợp với cơ quan tổ chức tạo thuận lợi thương mại phát triển quốc tế Hoa Kỳ.
Tổ chức hội thảo Cục Hải quan Tp Hcm với mục tiêu giải pháp chiến lược tạo thuận lợi thương mại.
Nhận diện những rào cản thương mại, thời gian qua, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Cộng đồng doanh nghiệp xây dựng nhiều giải pháp tạo thuận lợi thương mại trên địa bàn.
Trọng tâm là tổ chức hội nghị đối thoại với các hiệp hội doanh nghiệp, doanh nghiệp, tổng lãnh sự.
Khởi động dự án thủ tục hải quan trong hoạt động logistics và chống ùn tắc tại cảng Cát Lái.
Triển khai hệ thống phần mềm quản lý điều hành tập trung.
Các đại biểu đã thảo luận về đề án cải cách, hiện đại hóa liên quan đến công tác quản lý điều hành.
Vận hành các quy trình thủ tục, thống nhất các giải pháp về công nghệ thông tin.
Liên kết và chia sẻ thông tin giữa các bên liên quan, lộ trình triển khai trước khi đi vào xây dựng đề án chi tiết.
Hướng đến mục tiêu, giải pháp chiến lược tạo thuận lợi thương mại trong thời gian tới.
Việc triển khai đề án tạo thuận lợi thương mại do Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai tại cảng Cát Lái.
Là một trong những nội dung thúc đẩy thực hiện hiệp định tạo thuận lợi thương mại của WTO.